Đêm Sẩm Xuân 17 sẽ dành một khoảng thời gian để tri ân hai người thầy lớn của nhóm Sẩm Hà Thành đã trở về với tổ nghề hát sẩm.
Đó là nghệ nhân Hà Thị Cầu và giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Khang, người đứng đầu trong dự án khôi phục hát sẩm.
Và đưa thể loại ca hát dân gian độc đáo này trở lại với đời sống tinh thần của người Hà Nội cũng như cả nước.
Nhóm Sẩm Hà Thành luôn luôn mong muốn được tri ân với những bậc tổ nghề, những người thầy, những người nghệ nhân đã gìn giữ cái bộ môn nghệ thuật hát sẩm này.
Cho đến tận bây giờ nó vẫn còn cái giá trị của nó và đương nhiên là những cái việc làm này là hoàn toàn là những người yêu nghệ thuật hát sẩm.
Những người mà nghệ sĩ, những nhà nghiên cứu hay là những cái người cộng tác viên cho cái nhóm Sẩm Hà Thành.
Trong chương trình, các nghệ sĩ đã biểu diễn nhiều tiết mục sẩm cổ đặc sắc đã được phục dựng lại và những bài sẩm do nhóm mới sáng tác được đông đảo công chúng ủng hộ.
đặc biệt trong đêm sầm này
Đặc biệt trong đêm sẩm này còn có sự trình diễn của các em học sinh tiểu học tại Hà Nội với mong muốn khơi tiếp mạch nguồn dòng chảy dân gian cho thế hệ trẻ Việt Nam.
Em chọn loại hình nghệ thuật dân gian hát sẩm tại vì nó đặc trưng của đồng bằng Bắc Bộ và hôm nay em hát sẩm chợ với bài Mùa qua là 600 đồng ạ.
Qua bài đấy thì chúng ta có thể học tính, học đếm và người xưa thì thường dùng cái đấy để đi chợ.
Mà tôi rất là mê hát sẩm.
Mà tôi muốn làm sao coi như là tất cả cái thế hệ của chúng mình bây giờ coi như là giữ.
Được cái nghề cổ truyền của mình để cho nó khỏi mai một đi.
Đêm Sẩm Xuân lần thứ 17 là dịp để người xem hiểu hơn về hát sẩm, về ngày giỗ tổ nghề sẩm và cũng một lần nữa, công chúng được thưởng thức những làn điệu nghệ thuật truyền thống độc đáo của dân tộc Việt Nam.